Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng lãnh đạo các sở ban ngành thành phố Cần Thơ đã tới thăm và tặng 50 phần quà Tết.
Tới các gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn phường An Hội, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Thanh Mẫn gửi lời chúc Tết.
Đến lãnh đạo thành phố Cần Thơ, quận Ninh Kiều và phường An Hội.
Cùng các gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn.
Năm mới sức khỏe, đón Tết Nguyên đán đầm ấm, vui tươi hạnh phúc, sum vầy.
Dịp Tết Nguyên đán năm nay, thành phố đã trích ngân sách 112 tỷ đồng.
Vận động xã hội hóa 6-7 tỷ đồng chăm lo cho gia đình chính sách, người nghèo.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Mặt trận Tổ quốc cùng các đoàn thể thành phố Cần Thơ, quận Ninh Kiều, phường An Hội.
Tiếp tục chăm lo cho các gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn.
Nhất là những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Tích cực đóng góp xây dựng quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ ngày càng văn minh, giàu đẹp.